Việc trưng bày này còn góp phần giáo dục thế hệ trẻ thủ đô về truyền thống tốt đẹp của cha ông, qua đó phát huy tinh thần yêu nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời kỳ mới.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Bảo tàng Hà Nội, một trong những công trình văn hóa của thủ đô, được khánh thành nhân đại lễ 1.000 năm Thăng Long Hà Nội ngày 10.
Quy mô đồ sộ, lớn nhất trong hệ thống bảo tàng cả nước, trên diện tích hơn 50.000 m2, gồm 4 tầng nổi và 2 tầng hầm.
Trong lễ cắt băng khánh thành.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, lúc đó là Chủ tịch Quốc hội, yêu cầu đơn vị quản lý phải khai thác tối đa hiệu quả của bảo tàng, không để nơi đây là kho chứa hiện vật.
Sáu năm đưa vào khai thác sử dụng, lượng khách đến tham quan chưa đạt kết quả như kỳ vọng bởi nội dung trưng bày chưa phong phú, thiếu hợp lý.
Khắc phục tình trạng này, tập thể lãnh đạo cũng như cán bộ nhân viên Bảo tàng Hà Nội đã thay đổi từ hình thức trưng bày đến cung cách phục vụ.
Chủ động tìm đến với công chúng, chủ động tìm đến với hiện vật.
Ngay từ đầu năm 2015, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có thư kêu gọi các tổ chức và cá nhân tiếp tục hiến tặng hiện vật, tài liệu, di vật lịch sử, văn hóa vô giá cần được lưu giữ và phát huy giá trị cho Bảo tàng Hà Nội.
Dịp mùng 10 tháng 10 này là chúng tôi trưng bày một cái chuyên đề là kết quả sưu tầm của 2 năm 2015 và 2016.
Và đấy nó đưa ra hai phần trong cái nội dung trưng bày là hành trình của cán bộ bảo tàng đến với hiện vật và hành trình hiện vật đến với bảo tàng.
Nghĩa là nó có hai hành trình, một hành trình chúng tôi chủ động chúng tôi xuống gặp gỡ các nhân chứng, xuống những nơi mà diễn ra các sự kiện lịch sử để chúng tôi sưu tầm.
Và một hành trình nữa là trên cơ sở cái thư kêu gọi của Chủ tịch Ủy ban thành phố cũng như của các cấp các ngành.
Tuyên truyền thì người dân tặng cho Bảo tàng Hà Nội.
Lấy hai cuộc hành trình đó sẽ gặp gỡ nhau ở tại một điểm là chính cái nhà bảo tàng này.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi được trước những ngày diễn ra lễ khai mạc tại Bảo tàng Hà Nội nhân dịp kỷ niệm 62 năm giải phóng thủ đô, mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2000.
Thời điểm ghi hình ngay đầu giờ chiều của ngày làm việc trong tuần.
Nên không khí tại bảo tàng khá.
Yên tĩnh, không nhiều khách tham quan.
Các cán bộ trưng bày tỉ mỉ và cẩn trọng sắp xếp từng hiện vật mới sưu tầm và được hiến tặng.
Mỗi một cuộc trưng bày thì bao giờ người ta cũng có cái gọi là mục đích yêu cầu.
Thế trưng bày lần này chúng tôi xác định không giống như các cuộc trưng bày theo các cái chủ đề nội dung tư tưởng hay là nội dung lịch sử, văn hóa.
Mà như cái tên gọi là trưng bày là kết quả sưu tầm.
Thì nó mang tính chất là trưng bày.
Có tính chất công bố, báo cáo.
Hành trình bảo tàng đến với hiện vật là nhóm hiện vật do bảo tàng sưu tầm tại nhiều địa điểm khác nhau trên địa bàn Hà Nội.
Đa dạng phong phú về loại hình như siêu tập đồ gốm xứ, siêu tập vật liệu trang trí kiến trúc qua các triều đại phong kiến.
Sưu tập bình vôi cổ, hiện vật di tích cầu Long Biên, hiện vật khai quật khảo cổ nút giao thông đường Bưởi Hoàng Quốc Việt.
Để có được những hiện vật này, cán bộ sưu tầm bảo tàng gặp không ít trở ngại do nhận thức của người lưu giữ chưa đúng về công tác sưu tầm.
Nhân dân thì phần lớn là mọi người là vẫn chưa hiểu lắm về cái công tác bảo tàng.
Và mọi người nghĩ rằng ấy là những cái hiện vật mà bảo tàng muốn tiếp cận là những hiện vật có giá trị mà không về mặt kinh tế.
Mặt khác, cái khó khăn nữa thì là về cái công tác sưu tầm là khi mà bảo tàng muốn tiếp cận được những cái hiện vật.
Thì đồng nghĩa với cái việc.
Là cũng có một số những cái gọi là như là các cái nhà cổ vật tư nhân nên những người mà đi săn lùng cổ vật thì người ta cũng tiếp cận.
Thì với cái mà kinh phí hạn hẹp của bảo tàng thì bảo tàng cũng sẽ rất là khó để cạnh tranh đối với lại những cái cổ vật, những cái người mà sưu tầm cổ vật tư nhân.
Nhóm hiện vật do các tổ chức cá nhân hiến tặng có thể kể đến như hiện vật của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Bộ tranh sơn dầu của Sẽ trở về giải phóng thủ đô, Người quyết tử quân, Hà Nội mùa đông năm
1946 của họa sĩ Phùng Di Thuần, hiện vật của ông Hoàng Thảo, hiện vật của ông Phạm Ngọc Dũng.
Hiện vật của ông Trần Vân, thành viên đội thiếu niên tình báo Bát Sắt, góp phần tái hiện lại lịch sử thủ đô.
Trong cuộc đấu tranh kiên cường bất khuất chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Đây được coi là một điểm nhấn quan trọng trong cuộc trưng bày lần này.
Tại vì bây giờ cuộc sống đương đại bây giờ thay đổi nhiều quá mà chúng ta không lưu giữ.
Thì thế hệ trẻ không biết được rằng cả một cái lịch sử oai hùng đó nó đi từ chặng đường nào.
Những cái khó khăn của cha ông như nào.
Có thể nói, những nỗ lực cố gắng của tập thể lãnh đạo, cán bộ nhân viên Bảo tàng Hà Nội.
Để có được những hình ảnh tư liệu quý giá qua mỗi cuộc trưng bày là điều đáng ghi nhận.
So với những năm trước thì nội dung trưng bày tại bảo tàng hiện nay vẫn không khác bao nhiêu.
Chỉ có điều, sự sắp xếp bài trí đã hợp lý hơn.
Hệ thống minh họa tự động bằng tiếng Việt và tiếng Anh giúp du khách dễ dàng nắm bắt được nội dung trưng bày.
Như lịch sử văn hóa Thăng Long Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Sau khi xem xong một vòng ở bảo tàng thì em có cảm nhận là mình đã như được trở về những năm tháng chiến tranh.
Và được chiến đấu cùng với những người anh hùng dân tộc.
Đi tham quan thực tế như này thì chúng em có thêm kiến thức xã hội.
Và thứ hai là để phục vụ cho những môn học của bọn em trong quá trình học tập và công tác tại trường.
Theo em thì sinh viên cần phải biết đến những cái hiện vật và những cái triển lãm như thế này.
Để chúng em có thể biết được thêm về những hình ảnh hào hùng của dân tộc.
những người anh hùng đã chiến đấu
Như thế nào để bảo vệ đất nước và có được cho chúng em ngày hôm nay ạ.
Nhưng làm thế nào để thu hút khách, đặc biệt là thế hệ trẻ?
Để những hình ảnh hiện vật quý trưng bày tại đây đến được với người dân.
Vẫn là bài toán đặt ra cho Bảo tàng Hà Nội nói riêng, bảo tàng cả nước nói chung.
Hàng năm chúng tôi cũng sẽ làm để nhất là tuyên truyền tới công chúng rằng là.
Tất cả chúng ta hãy vì tình yêu Hà Nội mà đóng góp hiện vật cho Bảo tàng Hà Nội.
Để sau này thế hệ trẻ nhìn thấy vào và học tập. Của bảo tàng ấy.
Thì các hoạt động bảo tàng rất mong là ai cũng mong muốn là được công chúng đón nhận và ủng hộ.
Nhưng mà hiện nay thì công tác bảo tàng nói chung thì không phải là của riêng bảo tàng Hà Nội.
Mà tôi nghĩ rằng là của rất nhiều bảo tàng thì phần lớn là nó vẫn trong cái tình trạng.
Mà công chúng cũng chưa đón nhận một cách là nhiệt tình.
Thì cái đấy thì nó lại phụ thuộc vào là rất là nhiều yếu tố.
Nhưng mà quan trọng nhất thì là do các cái, tôi nghĩ rằng là do các cái gọi là cái trưng bày của bảo tàng.
Các cái gọi là các cái hoạt động của bảo tàng nó đã thực sự gần gũi với công chúng hay là chưa.
Công tác bảo tàng nó là công tác bề sâu. Phần lớn cái công việc của chúng tôi là thường là âm thầm.
Rất vất vả đấy, để mà sưu tầm tìm kiếm hiện vật không đơn giản.
Bây giờ bày ra kết quả như thế này nhưng mà để tìm ra được những hiện vật như thế.
Thì làm cả một quá trình mà anh em phải đi sâu tìm hiểu và phải bỏ rất nhiều công sức.
Để đưa những hiện vật đến với công chúng.
Thì rõ ràng cái điều mà đối với Bảo tàng Hà Nội hiện nay ấy,
Là cái việc tổ chức trưng bày phải cái dự án trưng bày phải hoàn thành.
Thì hiện vật này, những hiện vật này thì chúng tôi mới có thể có đủ điều kiện để tôn vinh nó.
Ở trong các hệ thống trưng bày và có tính nghệ thuật, có tính kỹ thuật cao.
Như là cái mục tiêu của dự án.
Thế còn những trưng bày mà nhỏ lẻ thì chủ yếu là chúng tôi vẫn có thể chỉ có thể là trưng bày.
Theo cái tính chất là triển lãm.
Ở một cái mức độ nào đấy thôi.
Chứ nó chưa có được những cái phụ trợ cần thiết để tôn vinh cái hiện vật lên.
Để làm rõ cái nội dung lịch sử và giá trị văn hóa của nó.
Cốm là món ăn được làm từ lúa nếp, là sản phẩm truyền thống của nhiều vùng miền trên cả nước.
Nhưng cũng là đặc sản bậc nhất và lâu đời của người Hà Nội.